Trên địa bàn tỉnh Phú Yên, tai nạn giao thông đến thời điểm này giảm trên cả ba tiêu chí.
Về số vụ tai nạn, số người chết và số người bị thương.
Tuy nhiên, tai nạn giao thông trên ba tuyến quốc lộ 25, 29 và 19C qua địa bàn tỉnh lại tăng cao so với cùng kỳ.
Nguyên nhân là do đường xuống cấp, xuất hiện nhiều điểm đen nguy hiểm cần sớm được xử lý.
Theo Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Yên, trong tháng 8 vừa qua đã xảy ra 20 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 16 người, 17 người bị thương, tăng 10 vụ, 11 người chết và 10 người bị thương so với tháng trước.
Trước thực trạng tai nạn giao thông tăng đột biến, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên đã kiểm tra xác định.
Bốn điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông và 9 điểm đen trên ba tuyến quốc lộ 25, 29 và.
19C. Đặc biệt là cái tuyến quốc lộ 19C có 5 điểm, 5 điểm đen mà chúng tôi đã cho khảo sát là độ cua, độ dốc, đường hẹp, có tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn nhiều. Và ở quốc lộ 25 thì cũng có hai điểm nó nằm ở thuộc xã Hòa An với là Hòa Thắng.
Ở quốc lộ 29 thì nó từ cây số khoảng 59 cho đến 63 70, nó thuộc của Sơn Thành, của huyện Tây Hòa.
Có 2 điểm. Tổng cộng ba cái tuyến quốc lộ mà do Tổng cục Đường bộ Việt Nam ủy thác cho Sở Giao thông Vận tải quản lý thì khoảng 9 điểm.
Cũng theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên, nguyên nhân thường xảy ra tai nạn giao thông tại các điểm đen là.
Đường nhiều đèo dốc, mặt cát hẹp cần phải xử lý gấp.
Trước mắt, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên đang cho phát quang cây cối che khuất tầm nhìn.
Sơn vẽ lại vạch tim đường, lắp đặt thêm hệ.
Thống biển báo đường quanh co, độ dốc lớn, phối hợp tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm hành lang đường bộ.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đang xử lý các hồ sơ với kinh phí khoảng 8 tỷ đồng để xử lý 9 điểm đen trên 3 tuyến quốc lộ 25, 29 và 19C.
Qua địa bàn tỉnh Phú Yên cũng như 14 điểm tiềm ẩn tai nạn trên các tuyến giao thông.